Chưa bao giờ các tỉnh miền Trung lại phải sống trong cảnh hoang mang và lo lắng như hiện nay.
Khi mà mùa mưa kéo về trước bom nước từ thủy điện phía thượng nguồn rội xuống.
Theo ông Hoàng Quốc Vượng, Thứ trưởng Bộ Công Thương, một số đơn vị chưa thực sự coi trọng công tác phòng chống thiên tai.
Công tác diễn tập phòng chống thiên tai chưa được thực hiện thường xuyên.
Các nhà máy thủy điện mặc dù đã có cảnh báo và phương án phối hợp với địa phương xử lý các tình huống.
Sự cố xảy ra trong quá trình vận hành đập, nhưng việc vận hành xả lũ của đập thủy điện.
Vẫn còn ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân vùng hạ du.
Vụ hỏa hoạn kinh hoàng xảy ra tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông một lần nữa.
Dóng lên hồi chuông báo động cho các cơ sở, nhà máy sản xuất trong khu dân cư đô thị, nhất là khu vực nội thành.
Bom nổ chậm trong khu dân cư là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Phản ánh nỗi sợ của người dân thành phố Hồ Chí Minh khi mà.
Hàng ngày hàng giờ phải sống cạnh các cơ sở, nhà máy sản xuất.
Theo tác giả của bài viết thì trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh, ngoài nhà máy giết mổ Visan.
Trung tâm giết mổ gia cầm An Nhơn cũng nằm ngay trong khu dân cư và gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Nhà máy của công ty cổ phần giấy Xuân Đức cũng liên tục bị người dân địa phương khiếu nại.
Về tình trạng xả thải gây tiếng ồn suốt ngày đêm.
Đó là các nhà máy công ty lớn, còn các cơ sở sản xuất thì nhiều vô kể.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên địa bàn có khoảng 300.000 hộ gia đình kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Tham nhũng vặt, hệ lụy không vặt là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Người dân vẫn phàn nàn rất nhiều về tệ nạn tham nhũng và tham nhũng vặt.
Đây là thực tế được một số thành viên Ủy ban Tư pháp phản ánh tại phiên họp toàn thể thứ 13.
Nhấn mạnh hậu quả hệ lụy của tệ nạn này.
Các đại biểu cũng đề nghị chính phủ, các cơ quan chức năng cần phải tập trung và kiên quyết hơn nữa.
Nhằm đẩy lùi tham nhũng và tiến tới xóa bỏ tham nhũng vặt.
Những nỗ lực trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng thời gian qua của Đảng và Nhà nước đã đem lại niềm tin cho người dân.
Nhưng rõ ràng so với mong muốn đòi hỏi của cử tri thì vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Thời gian qua, việc cơ quan chức năng và cơ quan chủ quản báo chí phải cảnh báo và thu hồi thẻ nhà báo.
Khởi tố bắt giam phóng viên vì hành vi lừa đảo.
Tống tiền doanh nghiệp và ép ký kết hợp đồng quảng cáo đã không chỉ dừng lại ở một vài hiện tượng đơn lẻ.
Mà đang trở thành điểm đen đầy lo ngại.
Chấn chỉnh hiện tượng tiêu cực trong hoạt động báo chí là nội dung của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân.
Tác giả bài viết cho rằng hiện tượng những nhà báo bị tha hóa, biến chất khi chạy theo mục đích phi báo chí.
Xa rời nghĩa vụ trách nhiệm xã hội nghề nghiệp nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Thì sẽ tạo ra những hệ lụy về mặt xã hội, đồng thời ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của những người làm báo chân chính.
Trong bối cảnh tình hình trong nước và thế giới đang chuyển biến ngày càng đa dạng theo chiều hướng nhanh chóng.
Nhưng không kém phần phức tạp, thì mỗi người làm báo cần có ý thức nghiêm túc hơn về trách nhiệm xã hội của mình.
Và từ đó nỗ lực nâng cao trình độ chuyên môn, đạo đức nghề nghiệp, đấu tranh với hiện tượng tiêu cực.
Góp phần củng cố niềm tin của xã hội đối với nền báo chí nước nhà.
Trên báo Tuổi Trẻ có bài viết năm 2020, người lao động có thể sống bằng lương.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa đề xuất chính phủ điều chỉnh tăng lương tối thiểu vùng từ 5,1 đến 5,7% từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tương ứng với mức điều chỉnh tăng lương vùng tối thiểu từ 150.000 đến 240.000 đồng.
Theo đánh giá thì đây là lần đầu tiên đề xuất tăng lương của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Chạm tới mức sống tối thiểu của người lao động nghèo sau nhiều năm kiên trì cải cách tiền lương.
Nhưng chừng đó là chưa đủ, đã đến lúc cần phải thực hiện một chính sách tiền lương thị trường hơn.
Và tôn trọng thỏa thuận giữa giới chủ với người lao động cũng như là tổ chức đại diện của họ.
Các số báo ra ngày hôm nay thì đều thông tin về vòng loại thứ hai khu vực châu Á World Cup 2022.
Giữa đội tuyển Thái Lan và đội tuyển Việt Nam.
Mặc dù là hai đội hòa nhau với tỷ số 0-0, nhưng mà trận hòa khiến đối thủ phải tôn trọng.
Bài viết trên báo Lao động phân tích, Thái Lan với những lợi thế và tâm lý ăn thua quá mức đã.
Lực trước lối chơi đầy bản lĩnh của đội tuyển Việt Nam và một lần nữa suýt phải ân hận.
nếu học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo tận dụng tốt hơn cơ hội tạo ra.
Hòa 0-0 trên sân đối thủ ở trận đấu mở màn cho chiến dịch World Cup 2022.
Đội tuyển Việt Nam đã thêm một lần nữa hóa giải được người Thái và khiến đối thủ phải tôn trọng.
Và thông tin vui vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.